Lịch sử đoàn kết chiến đấu Việt Nam Campuchia vốn đã đầy ắp những sự kiện càng trở nên phong phú và sinh động với chiến thắng vào ngày 7 tháng 1 năm 1979. 40 năm trôi qua, nhưng chiến thắng chiến tranh bảo vệ biên giới Tây Nam của Tổ quốc và nhân dân Campuchia chiến thắng chế độ diệt chủng còn mãi âm vang.
Và là một biểu tượng sinh động của mối quan hệ hữu nghị giữa hai dân tộc.
Vậy thì theo quan điểm của mình, nhà báo có thể cho biết tầm quan trọng của chiến thắng này?
Cái việc mà cả chúng ta và cả Campuchia kỷ niệm cái sự kiện lịch sử quan trọng này.
Nó là một sự khẳng định, tức là cái cuộc chiến 40 năm trước là cuộc chiến chính nghĩa.
Tôi cũng xin lưu ý tức là cái cuộc chiến 40.
Năm trước gồm hai vế, một tức là cuộc chiến tranh bảo vệ biên giới Tây Nam của Tổ quốc.
Và thứ hai tức là giúp đỡ nhân dân Campuchia lật đổ chế độ diệt chủng Pol Pot.
Cuối năm ngoái có một cái hội thảo do Viện Lịch sử Đảng chủ trì tổ chức tại An Giang.
Tức là cái nơi mà đã xảy ra cái vụ thảm sát Ba Chúc.
Mà phiến quân Pol Pot mà đưa quân sang biên giới và tàn sát đồng bào ở Ba Chúc.
Trong đó thì là.
Đại tướng Phạm Văn Trà, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bộ trưởng Quốc phòng cũng đã khẳng định.
Tức là cuộc chiến đấy của chúng ta là chúng ta buộc chúng ta phải đứng dậy.
Đây là cuộc chiến tự vệ phản kích.
Rất là nhiều chiến sĩ của ta là trước đó là vừa mới tham gia cái cuộc đấu tranh thống nhất dân tộc.
Mà lại đã lại phải vừa mới về quê mà chưa kịp, nhiều người thậm chí là chưa kịp cởi áo.
Thì đã lại phải xách ba lô lên đường mà làm cái nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Rất là nhiều người đã nằm lại trên đất bạn hay là.
Bỏ lại một phần thân thể trên đất bạn.
Và tướng Trà cũng đã nói là có nhà báo Mỹ đã nói với ông là.
Có lẽ là thế giới nợ người Việt Nam một lời xin lỗi.
Bởi vì là trong cái thời điểm đấy thì do nhiều vấn đề quốc tế rồi là vấn đề quan hệ này nọ.
Mà thế giới chưa hiểu hết được cái sự phức tạp của cuộc chiến.
Và cái việc mà Việt Nam phải can thiệp vào cuộc chiến này.
Bây giờ chúng ta đều nhìn thấy, tức là chúng ta đã lật đổ được một chế độ.
Có thể nói gọi là quái thai.
Nhất trong lịch sử loài người. Mặc dù là gần đây nhất.
Thì Tòa án quốc tế về vấn đề Khmer Đỏ mới đưa cái từ diệt chủng.
Tuy nhiên thì tất cả đều nhìn nhận được vấn đề.
Tức là cái cuộc chiến của Việt Nam là cuộc chiến chính nghĩa.
Và cái việc Việt Nam mà giúp đỡ nhân dân Campuchia.
Thì cũng đã được là Thủ tướng Hun Sen ghi nhận trong cái buổi lễ.
Mà tổ chức tại Phnom Penh hôm 7 tháng 1.
Trong đó là ông cảm ơn quân tình nguyện Việt Nam.
Và ông khẳng định tức là việc mà quân tình nguyện Việt Nam.
Ở lại để giúp đỡ nhân dân Campuchia.
Không để cho cái thế lực ác quỷ của Pol Pot quay trở lại nắm quyền.
Và đấy là lý do mà chúng ta tiếp tục ở lại để giúp đỡ nhân dân Campuchia.
Xin cảm ơn những chia sẻ của nhà báo.
Xin được chuyển sang những vấn đề đáng chú ý khác.
Hẳn nhiên là nhà báo cũng sẽ quan tâm đến đề án văn hóa công vụ đúng không ạ?
Vâng, và trong đề án lần này thì nêu vấn đề là nói không với nịnh bợ.
Nhưng mà lại chưa có chế tài hay là định tính, định lượng để nhận dạng hành vi đó.
Vậy thì theo quan điểm của nhà báo, chúng ta sẽ phải xử lý vấn đề này như thế nào?
Vâng, trong cái tuần vừa rồi chúng ta nói rất là nhiều về cái đề án này.
Thực tế là cái phần mà nói về nịnh bợ này.
Nó chỉ chiếm có một câu trong đề án thôi.
Tức là không được nịnh bợ cấp trên một cách không trong sáng.
Tuy nhiên thì là cái chuyện này thì là.
Cái này nó thuộc về cái phạm trù đạo đức từ ngàn xưa.
Và chúng ta đều biết rằng đây là một cái vấn đề mà thậm chí là có thể nói là vấn đề nghiêm trọng.
Rất là nhiều bài học lịch sử chúng ta đã từng thấy là.
Trong lịch sử thì có nhiều triều đại, nhiều cái vị vua.
Mà đã thậm chí là mất nước chỉ vì là nghe những cái lời nịnh thần.
Chẳng hạn như là trong lịch sử Việt Nam thì trước đây.
Nhà giáo Chu Văn An đã từng là dâng lên vua là thất trảm sớ.
Đề nghị là vua là không nghe theo những cái kẻ nịnh thần.
Gần đây nhất thì truyền hình chúng ta tôi thấy hình như là.
Năm nào các kênh truyền hình cáp cũng chiếu lại cái phim là.
Phim Tể tướng Lưu Hù nói về cái thời điểm nhà Thanh bên Trung Quốc, vua Càn Long.
Thì trong đấy chúng ta đều biết là có một.
Nhân vật nổi tiếng về nịnh bợ là nhân vật Hòa Thân.
Và sau này người ta đúc kết cái vấn đề nịnh bợ.
Tức là nịnh bợ. Nếu mà để cái thói nịnh bợ.
Tức là một sự thất bại trong cái văn hóa quản lý con người.
Nếu mà cấp trên mà chỉ thích nghe những cái lời ngọt ngào.
Vào tai mình không nghe phản biện.
Thì rõ ràng là nó là cái mối gây họa.
Nó không chỉ là gây mất đoàn kết nội bộ này.
Rồi là tạo cái sự không công bằng trong công việc.
Trước đấy thì Trung ương cũng đã đưa ra cái quy định về nêu gương.
Là cái người cán bộ đảng viên là phải nêu gương.
Hay là cấp trên phải nêu gương.
Và cái sau đó là cái mà đề án này đề cập đến vấn đề nịnh bợ.
Thực tế hai cái vấn đề này nó là một.
Và nó hòa trộn lại lẫn nhau để dần dần.
Để chúng ta có thể xây dựng được cái bộ máy quan chức.
Mà trong sạch vững mạnh.
Thưa nhà báo, hàng loạt những vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Đã liên tiếp xảy ra trong thời gian gần đây.
Và mới nhất đó là vụ tai nạn lật xe khách trên đèo Hải Vân.
Và khiến cho người dân thì hết sức là lo ngại, nhất là vào thời điểm cao điểm.
Vận tải Tết thì đang tới gần.
Và theo một nghiên cứu phân tích các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Cho thấy thì là nguyên nhân do vi phạm của tài xế chiếm tới 70 đến.
Vậy thì có phải là việc quản lý tài xế của chúng ta?
Đang gặp phải những cái vấn đề không ạ?
Rõ ràng thì là cái nghiên cứu đấy thì tôi nghĩ rằng là đúng.
Vì là phần lớn là lỗi do tài xế.
Tuy nhiên gần đây thì có nhiều chuyên gia giao thông.
Cũng đã chỉ ra rằng là nếu mà chúng ta giải quyết.
Chúng ta xử lý tài xế thì chúng ta chỉ được giải quyết.
Được phần phần phần ngọn, chưa giải quyết được phần gốc. Chúng ta.
Nếu mà chúng ta xử lý, chúng ta cũng phải xử lý cả doanh nghiệp vận tải.
Rồi là chủ hàng hóa.
Bởi vì là người ta lý giải tức là doanh nghiệp vận tải hay chủ hàng hóa.
Thường là giai đoạn điểm cận Tết thì thường là thúc ép tài xế.
Hay là dồn cái công việc quá nhiều, tăng chuyến.
Rồi là tăng số lượng hàng hóa và cái sức ép quá lớn.
Là đã gây nên cái tình trạng tức là ngày càng có nhiều tài xế.
Có thể là sử dụng chất kích thích để cho giữ được cái sự tỉnh táo.
Có quy định tức là.
Đi đường dài tài xế phải 4 tiếng nghỉ một lần chẳng hạn.
Tuy nhiên là chủ hàng chẳng hạn họ lại có quy định.
Họ bảo là phải tăng chuyến lên.
Hết chuyến này xong thì tao mới thanh toán chẳng hạn.
Thế là tài xế thì thường thường họ bỏ qua cái giai đoạn nghỉ đấy.
Họ không nghỉ, họ có thể lái là 6 7 tiếng liên tục.
Xong họ về lấy hàng họ lại lái tiếp.
Tôi nhớ là có cái cách đây mấy tháng có một cái trường hợp.
Mà có cái tai nạn ở miền Trung mà đám cưới.
Và sau đó thì là các nhân chứng nói rằng là hôm đó tài xế.
Tức là vừa mới trả hàng hay là vừa mới trả khách.
Ở một chuyến, ở một cái chuyến trước đó.
Ngay sau đó là đến nhận cái lái ở cái đám cưới này.
Và sau đó thì chúng ta đều đã thấy tức là đã gây ra cái tai nạn rất là thảm khốc.
Cho nên nếu mà chúng ta chỉ xử lý tài xế không.
Mà chúng ta không giải quyết phần ngọn là xử lý doanh nghiệp vận tải, chủ hàng hóa.
Thì những cái tai nạn này rất là dễ tiếp tục sẽ xảy ra.
Vâng, ngoài yếu tố về con người thì hạ tầng giao thông.
Cũng là một trong những nguyên nhân quan trọng.
Dẫn đến tai nạn giao thông.
Điển hình là sau vụ tai nạn lật xe khách trên đèo Hải Vân.
Thì nhiều ý kiến đã cho rằng là với điểm đen về giao thông.
Với dốc cao này hay là ngoằn nghèo vực sâu như là đèo Hải Vân.
Thì vẫn phải có hướng dẫn và thông tin cho tài xế.
Hoặc thậm chí là không cho xe khách lên đèo.
Vậy thì quan điểm của nhà báo về vấn đề này như thế nào?
Cách đây vài hôm thì tôi có đi công tác.
Một chuyến là khi đó là tôi đi lên Sapa, từ Lào Cai lên Sapa.
Chúng ta đều biết là cái quốc lộ 4D từ Lào Cai Sapa.
Rất là nhiều đường đèo dốc quanh co.
Cũng là một trong những điểm đen tai nạn giao thông.
Và khi mà trên đường về thì chính chúng tôi cũng đã chứng kiến.
Tức là khi chúng tôi đi qua thì là tai nạn đã xảy ra rồi.
Tai nạn xảy ra trước đó khoảng 5 phút.
Thì có một cái xe khách bị lật.
Và kết quả là có một đồng bào dân tộc thiểu số thiệt mạng.
Và cái đoạn đấy là cũng một cái đoạn đèo dốc quanh co.
Trong khi đó thì gần đây thì mới có cái dự án.
Tức là sẽ xây dựng một con đường cao tốc khác.
Từ Sapa lên Lào Cai hay là đường tránh gì đó.
Và bây giờ tức là các chuyên gia giao thông nói rằng.
Tức là trước kia thì là do nhiều vấn đề.
Nhiều vấn đề do là vấn đề kỹ thuật này, vấn đề tài chính.
Này, nên là chúng ta buộc lòng chúng ta phải làm đường.
Đi qua cái đường đèo rất là nhiều.
Nhưng bây giờ chúng ta có thể xử lý.
Chẳng hạn chúng ta đi xuyên qua lòng núi này.
Hay là chúng ta làm cầu vượt, cầu bắc bên cạnh này.
Tôi nghĩ rằng là dần dần thì khi mà hệ thống giao thông phát triển.
Thì chúng ta sẽ bớt được những cái giao thông đi qua đường đèo.
Thì chúng ta có thể giảm thiểu được cái tai nạn giao thông.
Tuy nhiên là khi mà chúng ta chưa có những con đường đấy.
Thì có thể chúng ta là hạn chế đi lên đường đèo.
Vào những cái giờ chẳng hạn như là giờ cao điểm này.
Hay là những cái thời điểm mà sương mù nhiều.
Thời tiết không thuận lợi.
Thì chúng ta cũng có thể giảm bớt được cái tình trạng này.
Xin cảm ơn những chia sẻ của nhà báo Hoàng Nhật.
Và một lần nữa cũng cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trước khi kết thúc chương trình ngày hôm nay.
Thì mời quý vị và các bạn hãy cùng đến với những phát ngôn ấn tượng.
Trên các số báo trong tuần qua.
Chiều ngày 7 tháng 1, tiểu ban văn kiện.
Đại hội 13 của Đảng đã tiến hành phiên họp đầu tiên.
Phát biểu chỉ đạo tại phiên họp.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Cần quán triệt tinh thần.
Đổi mới có nguyên tắc.
Không được xa rời những vấn đề có tính nguyên tắc.
Không được chệch hướng, đổi màu, hội nhập mà không hòa tan.
Nhưng dứt khoát phải đổi mới.
Tại hội nghị tổng kết ngành tài chính diễn ra vào chiều ngày 9 tháng 1.
Tại Hà Nội.
Thủ tướng đã nhắc nhở ngành tài chính.
Cần khắc phục tình trạng nhũng nhiễu gây khó khăn cho người dân, doanh nghiệp.
Ngoài ra, Thủ tướng cũng nhấn mạnh.
Còn tình trạng trên nóng dưới lạnh.
Tham nhũng vặt, chi phí không chính thức.
Cứ một container thông quan bôi trơn 1 triệu đồng.
Thì trong một năm mất cả 10.000 tỷ đồng.
Tại sao doanh nghiệp không lớn được?
Có những lý do này gây ra.